Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Dẫn đầu đoàn kiểm tra giám sát đã có buổi làm việc với tỉnh Thanh Hóa về công tác thi đua khen thưởng của tỉnh năm 2017.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Thanh Hóa đạt được trong phát triển kinh tế xã hội.
Đối với công tác thi đua khen thưởng, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã rất ấn tượng.
Khi Thanh Hóa thực hiện tiêu chí hóa, lượng hóa cụ thể các đơn vị thi đua.
Đánh giá chính xác mức độ hoàn thành nhiệm vụ của từng loại cơ quan, từng dạng địa bàn.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị tỉnh Thanh Hóa quan tâm đặc biệt đến vấn đề thu hút đầu tư.
Phát triển kinh tế bền vững, bảo vệ môi trường, đối thoại với nhân dân.
Thanh Hóa cũng cần đảm bảo sự bền vững của quá trình xây dựng nông thôn mới.
Tăng cường kiểm tra, giám sát các phong trào thi đua trong doanh nghiệp.
Phong trào chăm lo cho người nghèo để không ai bị bỏ lại phía sau.
Thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 về xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Gắn với thực hiện chỉ thị 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.